Thông tin chúng tôi vừa nhận được từ Bắc Ninh.
Hiện nay các lực lượng chức năng đang tập trung điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động khiến 34 công nhân bị thương.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Seochin Auto tại lô G5 khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàng Sơn, phường Tân Hồng, thị xã Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Theo đó, vào khoảng 9 giờ 10 phút ngày hôm nay đã xảy ra sự cố nổ đường ống tháp xử lý tại khu vực tầng 3 công ty trách nhiệm hữu hạn Seochin Auto.
Qua công tác nắm tình hình ban đầu tại hiện trường cho tới trưa ngày hôm nay 30 tháng 8.
Xác định có 34 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh.
Sức khỏe của các nạn nhân đã tạm thời ổn định.
Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Ninh chỉ đạo các cơ quan chức năng và công ty trách nhiệm hữu hạn Seochin Auto thăm hỏi động viên các nạn nhân.
Đồng thời chỉ đạo công an tỉnh khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Hiện công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân sự cố, cấp cứu và điều trị cho các nạn nhân đang được tập trung thực hiện.